Năm du lịch quốc gia 2022 với chủ đề Quảng Nam điểm đến du lịch xanh.
Là sự kiện văn hóa du lịch tiêu biểu có quy mô quốc gia và mang tầm quốc tế.
Với chuỗi hoạt động diễn ra xuyên suốt cả năm.
Đây cũng là cơ hội để Quảng Nam kích cầu du lịch, lấy lại đà tăng trưởng.
Lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2022 được tổ chức tại đảo Ký ức Hội An.
thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vào ngày 25 tháng 3.
Lễ bế mạc và chào đón năm mới 2023 tổ chức tại khu vui chơi VinWonder Nam Hội An.
huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vào cuối tháng 12 năm 2022.
Theo kế hoạch, năm du lịch quốc gia Quảng Nam 2022 có 192 sự kiện hoạt động.
Trong đó có 10 hoạt động do các bộ ban ngành trung ương tổ chức.
Tỉnh Quảng Nam chủ trì tổ chức chuỗi 62 sự kiện hoạt động.
Theo 6 chương trình diễn ra xuyên suốt năm 2022.
Và 120 sự kiện hoạt động hưởng ứng do 40 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức.